các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chạy về. Vào sáng mùng 5 tháng 1, gia đình đã nhận được quyết định khởi tố vụ việc từ cơ quan chức năng.
Đồng thời cũng đã nhờ một luật sư ở thành phố Hồ Chí Minh hỗ trợ về mặt pháp lý.
Khi Thiên mất, lực lượng quân đội đã luôn động viên, chia sẻ với gia đình.
Giờ nguyên nhân cháu tử vong đã một phần sáng tỏ nên gia đình đã tạm yên tâm.
Gia đình tôi tin tưởng và đợi kết quả của cơ quan điều tra, ông Lâm nói.
Hơn một tháng trước, vụ việc chiến sĩ Thiên tử vong nhận được sự quan tâm lớn của dư luận.
Đặc biệt là ngay sau khi vụ việc xảy ra, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Gia Lai lúc đó nhận định rằng.
Thiên tử vong do tự té ngã.
Tuy nhiên mới đây sau khi điều tra, cơ quan điều tra hình sự khu vực Nam Quân khu 5 đã khởi tố vụ án.
Khởi tố các bị can về tội cố ý gây thương tích.
Được biết, có 3 đối tượng liên quan đến vụ việc nhưng đang trong quá trình điều tra.
Theo đó, cơ quan điều tra hình sự khu vực Nam Quân khu 5 đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với ba bị can gồm.
Binh nhất Trần Văn Mạo, binh nhất Nguyễn Đình Tâm và trung sĩ Trần Đức Lợi thuộc Trung đội Thông tin.
Tiểu đoạn 50 về hành vi cố ý gây thương tích dẫn đến chết người theo điểm A khoảng 4 điều 134 Bộ luật hình sự.
Hiện nay, các cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, quân nhân Nguyễn Văn Thiên, chiến sĩ thuộc Trung đội Thông tin Tiểu đoàn 50 Trung đoàn 991.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Gia Lai, tử vong lúc 22 h ngày 29 tháng 11 năm 2000.
2021, Bộ Tư lệnh Quân khu 5 đã chỉ đạo các cơ quan chức năng của quân khu khẩn trương điều tra xác minh.
Làm rõ nguyên nhân, đảm bảo chặt chẽ hồ sơ, khách quan, chính xác, sớm kết luận vụ việc.
Tuy nhiên, khác với buổi họp báo cung cấp thông tin cho báo chí vào ngày 1 tháng 12 năm 2021.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Gia Lai cho rằng nguyên nhân tử vong của quân nhân Nguyễn Văn Thiên.
Không có gì khuất tất, phải che giấu những thông tin trên mạng đang lan truyền sai lệch méo mó.
Đại tá Lê Tuấn Hiền, Chính ủy Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Gia Lai cho rằng, nhận định ban đầu của cơ quan pháp luật.
Nguyên nhân anh Nguyễn Văn Thiên tử vong là do tự té ngã sau khi tắm, xuất huyết não dẫn đến tử vong.
Theo nguyện vọng của gia đình, đơn vị đã phối hợp với địa phương đưa thi thể anh Thiên về đến thôn 2.
Xã Nghĩa An, huyện Cờ Bang để làm thủ tục mai táng.
Tuy nhiên, trên mạng xã hội liên tục xuất hiện các hình ảnh về vết thương, vết bầm tím trên cơ thể quân nhân tử vong.
Nghi có sự xô xát đánh nhau, hiện vụ án đang được điều tra làm rõ.
Phân tích của luật sư về vụ việc quân nhân tử vong.
Vậy dựa vào góc độ pháp lý, báo Dân Việt đã đăng tải bài viết Vụ quân nhân tử vong trong doanh trại ở Gia Lai.
Dưới góc nhìn pháp lý ngày 7 tháng 1 đưa tin về ý kiến của các chuyên gia pháp lý đã có phân tích.
Xung quanh một quân nhân tử vong trong doanh trại ở Gia Lai.
Hiện cơ quan điều tra hình sự khu vực Nam Quân khu 5 đã ra quyết định khởi tố.
Và bắt tạm giam ba bị can.
Cụ thể, luật sư Trương Quốc Hòe, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết, trong vụ án nêu trên.
Việc chiến sĩ tử vong đã được cơ quan giám định pháp y thực hiện hoạt động nghiệp vụ và xác định nguyên nhân tử vong.
Từ cơ sở các dấu vết để lại trên cơ thể nạn nhân, kết quả giám định pháp y đối với tử thi và quá trình điều tra.
Cơ quan điều tra đã khởi tố vụ án hình sự và khởi tố một số bị can về tội cố ý gây thương tích.
Theo quy định tại khoản 4 điều 134 Bộ luật hình sự năm 2015.
Theo luật sư Hòe, đây là vụ việc xảy ra trong môi trường quân đội nên theo quy định pháp luật.
Thẩm quyền điều tra truy tố xét xử sẽ thuộc về các cơ quan tiến hành tố tụng trong quân đội.
Đó là cơ quan điều tra trực thuộc Bộ Quốc phòng, Viện Kiểm sát quân sự khu vực và Tòa án quân sự theo thẩm quyền, luật định.
Với tội cố ý gây thương tích dẫn đến hậu quả chết người, nếu bị xác định có tội.
Các bị can trong vụ án này sẽ phải đối mặt với khung hình phạt là phạt tù từ 7 năm đến 14 năm.
Theo quy định tại khoản 4, điều 134 Bộ luật hình sự năm 2015.
Cùng bình luận về vụ việc này, tiến sĩ luật Đặng Văn Cường cho biết.
Trong quá trình điều tra, cơ quan điều tra sẽ tiếp tục làm rõ hành vi đánh người của các bị can được thực hiện như thế nào.
Nhận thức của các bị can về hành vi của mình ra sao?
Trường hợp kết quả điều tra cho thấy các bị can thực hiện hành vi cố ý gây thương tích.
Không nhận thức được hành vi của mình có thể dẫn đến nạn nhân tử vong.
Sẽ giữ nguyên quyết định khởi tố, đề nghị truy tố xét xử về tội cố ý gây thương tích.
Còn trường hợp kết quả điều tra cho thấy các bị can đã có hành vi xâm phạm thân thể của nạn nhân.
Có sử dụng hung khí nguy hiểm hoặc có đánh vào những vùng hiểm yếu trên cơ thể nạn nhân.
Bị can nhận thức được rằng hành vi của mình có thể khiến nạn nhân thiệt mạng nhưng vẫn cố ý thực hiện hành vi.
Bỏ mặc hậu quả chết người có thể xảy ra.
Thực tế nạn nhân đã tử vong có thể sẽ chuyển tội danh sang tội giết người.
Theo điều 123 Bộ luật Hình sự năm hai nghìn mười năm.
Ông Cường cho rằng một vấn đề cũng đáng quan tâm trong vụ án này.
Là trả lời của đơn vị quản lý chiến sĩ cho rằng đây là một vụ tai nạn chứ không có dấu hiệu tội phạm.
Cơ quan điều tra và cơ quan chức năng sẽ làm rõ việc trả lời này trên các cơ sở căn cứ.
Chứng cứ nào sẽ làm rõ trách nhiệm của cán bộ chỉ huy.
Người ký các văn bản trả lời này làm rõ có hành vi bao che, không tố giác tội phạm hay không.
Trong trường hợp có căn cứ cho thấy đã có hành vi bao che dung túng cho tội phạm.
Không tố giác tội phạm sẽ bị xử lý kỷ luật.
Thậm chí có thể truy cứu trách nhiệm hình sự về hành vi không tố giác tội phạm.
Việc đồng chí Thiên tử vong là sự rủi ro đáng tiếc, là tổn thất lớn của đơn vị và gia đình.
Bạn bè, người thân xót xa và đau lòng trước sự ra đi của đồng chí Thiên.
Người quân nhân trẻ tuổi nhưng có trách nhiệm với Tổ quốc.
Thông tin đồng chí Thiên tử vong do bị đánh đang lan truyền trên mạng xã hội là sai sự thật.
Những dấu vết trên thi thể đồng chí Thiên được chụp lại và lan truyền là dấu vết do té ngã.
Và vết mổ khám nghiệm tử thi theo quy định của pháp luật.
Việc lan truyền một số hình ảnh và thông tin về trường hợp tử vong của đồng chí Thiên.
Trên mạng xã hội vừa rồi là sai sự thật, khơi thêm nỗi đau mất mát không gì bù đắp được.
Của gia đình đồng chí Thiên, làm ảnh hưởng đến bản chất truyền thống của quân đội.
Và gây hoài nghi, tạo dư luận xấu trong xã hội.
Xin gửi đến gia đình đồng chí lời chia buồn sâu sắc nhất, mong đồng chí yên nghỉ nơi cõi vĩnh hằng.
Quân đội Nhân dân Việt Nam là một tập thể đoàn kết, trên dưới một lòng.
Để cùng nhau giữ gìn, bảo vệ Tổ quốc, bảo vệ nhân dân.
Một con ngựa đau, cả tàu bỏ cỏ. Quân nhân tử vong khi thực hiện nghĩa vụ quân sự.
Là nỗi đau chung của toàn quân.
Các thế lực thù địch đã lợi dụng sự việc này để quy chụp, đánh vào điểm yếu là tính hiếu kỳ.
Và cảm tính của một số người, từ đó đánh phá quân đội, hạ uy tín của đảng, nhà nước và quân đội.
Thông tin vụ việc đã được gia đình, quân đội.
Và pháp luật làm rõ, đồng chí Thiên đã qua đời, em cần được an nghỉ giấc ngàn thu.
Cố tình kích động, khoét sâu vào nỗi đau của gia đình và kích động nhân tâm là những hành vi tội ác.
Những kẻ có tình xuyên tạc, bôi nhọ và đánh phá quân đội chắc chắn sẽ thất bại.
Những ai chưa tỏ tường vụ việc nhưng lại làm thám tử điều tra online chắc chắn sẽ phải chịu xử lý nghiêm minh của pháp luật.
Vụ việc rất đau lòng, mong quý vị khán giả thật tỉnh táo, không chia sẻ bình luận, đăng tin bài lệch lạc.
Không kiểm chứng, hãy tin tưởng ở cơ quan chức năng.
Mọi người đều bình đẳng trước pháp luật.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Những tin tức mới nhất về vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi đến quý vị khán giả.
Xin chào và hẹn gặp lại.